Bản. Đến nay, Việt Nam đã xuất khẩu vào thị trường này 5 loại trái cây gồm thanh long, nhãn, chôm chôm, vải thiều và vú sữa.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với địa phương để hướng dẫn bà con thực hiện tốt theo cái quy trình sản xuất, đảm bảo theo tiêu chuẩn Global Gap.
Và thứ hai nữa là cũng địa phương cũng sẽ hỗ trợ để tạo điều kiện cho bà con mở rộng cái diện tích theo đúng cái quy hoạch mà tỉnh đã có quy hoạch.
Đà tăng trưởng xuất khẩu liên tục trong nhiều năm qua.
Là tiền đề quan trọng để trái cây Việt Nam tiếp tục vươn xa hơn trên thị trường quốc tế.
Và để làm được điều này thì mỗi vùng, mỗi doanh nghiệp trái cây cần khai thác hết tiềm năng hiện có, xây dựng thương hiệu và phát triển thị trường bền vững.
Trong đó, việc phát triển các chuỗi giá trị khép kín, gắn kết giữa người nông dân và doanh nghiệp được xem là hướng đi bền vững cho toàn ngành.
Vâng thưa ông, trong phần phóng sự vừa rồi thì có rất là nhiều những cái con số về tiềm năng xuất khẩu rau củ quả của Việt Nam đã đạt được trong năm 2000.
Và với những cái con số như vậy thì ông có những bình luận như thế nào?
Về tiềm năng của rau củ quả của Việt Nam thì chúng ta phải thấy là nó nằm ở trong, chủ yếu là nằm ở trong vùng nhiệt đới, đó là cái khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thế rồi miền Trung và Tây Nguyên.
thì ở đây có thể nói rằng là rau quả của chúng ta là phát triển
Quả của chúng ta là phát triển tương đối tốt, chất lượng tương đối cao, thậm chí có những cái loại hoa trái nó vượt lên cả In đô nê và Thái Lan, Ma lai si a.
Tôi nói ví dụ như quả thanh long chẳng hạn, ngay kể cả các thị trường khó tính nhất như là Nhật Bản, thế rồi ở Mỹ người ta vẫn lại nhập.
Thì cái tiềm năng thứ nhất là tôi cho là cái xứ nhiệt đới và rau quả của nhiệt đới nó có sức thuyết phục rất lớn đối với lại người tiêu dùng ở các nước.
Cái thứ hai nữa là chúng ta lại có vùng cây ăn trái và rau củ quả.
Lại ở cái vùng pha ôn đới. Tôi nói ví dụ như là ở Mộc Châu, Sơn La, ví dụ như là ở Đà Lạt, thì đó là những cái cây. Thế rồi là ở hàng hạn như là ở trên Sapa, thế rồi ở trên Lào Cai chẳng hạn.
Thì những cái vùng đó thì cái chất lượng của nó lại tốt hơn, cho nên là của chúng ta là đa dạng, phong phú, hàm lượng dinh dưỡng cao.
Thì nó lại là có sức thuyết phục rất lớn đối với lại các cái thị trường mà người tiêu dùng ở nơi đây được khó tính.
Cái thứ ba nữa là chúng ta phải nói đến cái năng lực sáng tạo của người nông dân.
Tôi đã từng đi lên.
Sơn La, Mộc Châu thì tôi thấy là nông dân ở đó là người ta cho ra nhãn trái vụ.
Thế rồi là những cái quả nhãn nó mọc nó ra ngay ở trên cái thân cây.
Thì không những thế mà ở Hưng Yên người ta cũng vẫn làm được.
Thế rồi là vùng trái cây tốt như là vải thiều của Lục Ngạn.
Thì tất cả những cái kỹ thuật đó làm cho nông dân và những cái người tiêu dùng ở các cái nước thì người ta rất là tin tưởng.
Mà người ta không thể làm được.
Và chính những cái lạ, cái mới và cái độc đáo đó.
Thì nó lại càng kích thích đến cái tiêu dùng hiện nay đối với lại cái người tiêu dùng.
Cho nên là tôi nghĩ là cái tiềm năng trái cây của Việt Nam còn có khả năng phát triển rất là lớn.
Với những cái con số đạt được thì tôi nghĩ nó có ba điều mà chúng ta rất đáng ghi nhận.
Cái điều thứ nhất đó là cái chính sách xoay trục của chúng ta.
Từ chuyển từ một cái nền sản xuất là ngũ cốc để sang như vậy là sản xuất trái cây kinh doanh.
Thì chúng ta thấy nó đã rõ về hướng đi.
Và nó đã.
Cái kết quả và cái con số vừa rồi nó đã chứng minh là cái quan.
Đường đi của chúng ta đúng.
Cái thứ hai nữa là chúng ta biết năm 2017 thì chúng ta phải chịu 16 cái cơn bão.
Riêng đặc biệt là cái khu vực cây ăn trái đồng bằng sông Cửu Long.
Thì nó có trận mưa trái vụ và lốc xoáy.
Cho nên là đối với hoa và cái cây ăn quả thì nó gặp phải tài sản nghiêm trọng.
Nhưng mà người nông dân, các cái chủ vườn thì đã tăng cái năng lực bảo vệ.
Và người ta đã bền bỉ vượt khó.
Và có thể nói cũng là một năm mà được mùa được giá về trái cây của Việt Nam.

cái thứ ba nữa là
Là chúng ta cũng phải ghi nhận được một cái sự cố gắng và sự cải cách hành chính của ngành hải quan.
Đặc biệt là cái thủ tục xuất khẩu.
Nó cũng bớt đi những cái khâu rườm rà.
Thế cho nên là nó tạo ra một cái sự thông thoáng kết nối giữa nông dân, doanh nghiệp và cái quá trình xuất khẩu.
Với những cái kết quả như vậy thì đã tác động như thế nào đến cái thị trường xuất khẩu rau củ quả của Việt Nam, thưa ông?
Tôi nhìn nhận là nó có ba cái tác động rất là lớn.
Cái tác động thứ nhất là nó làm cho cái người sản xuất.
Như vậy là và những cái người tiêu dùng ở ngoài nước, người ta mới tin hơn vào cái thị trường rau củ quả an toàn, sạch và có chất lượng cao của Việt Nam.
Cái thứ hai nữa làm cho chúng ta tự tin hơn.
Tự tin hơn ở trong cái sản xuất.
Để làm sao ấy mà mình dám cạnh tranh với lại các cái nước ở xung quanh chúng ta mà nó có những cái nông sản hoặc là có những cái hoa trái như vậy là cùng cấp.
Thì bước vào một cái thị trường khó tính thì chúng ta tự tin hơn rất là nhiều.
Điều thứ ba nữa thì chúng ta thấy khẳng định là rau trái của Việt Nam, người nông dân của Việt Nam có đủ đẳng cấp và có đủ trình độ để sản xuất ra những cái hàng cao cấp.
Và hai nữa là cái khẳng định cái rau củ quả của xứ nhiệt đới nó sẽ lên ngôi và nó sẽ đáp ứng được với cái tiêu dùng của những cái thị trường khó tính nhất.
Và ở đám chỗ này thì chúng ta thấy rằng là khi mà đã chiếm lĩnh được thị trường, thị trường lại quay trở lại để tác động vào cái việc tổ chức sản xuất.
Và nâng cao cái giá trị và liên kết của người nông dân đối với các cái doanh nghiệp.
Bên cạnh đó thì chúng ta còn nhìn thấy rằng các chuyên gia cũng đã nhận định rằng là thường thì ngành nông nghiệp của Việt Nam thường hay gặp phải cái bài toán đó là được mùa thì mất giá.
Quan điểm của ông như thế nào?
Tôi đồng thuận với lại ý kiến này, bởi vì nó cũng xuất phát từ một cái nền sản xuất manh mún và cái sức cạnh tranh của chúng ta quá thấp.
Cái thứ hai nữa là cái liên kết ở trong sản xuất theo chuỗi, khi mà chúng ta đã nhập vào chuỗi giá trị của toàn cầu thì chúng ta thấy còn một khoảng cách xa đối với các nước phát triển.
Nhưng ở đây tôi muốn xin nhấn mạnh thêm hai điều ở trong cái nông nghiệp và đặc biệt đấy là ở cái trái cây, cái ngành hàng trái cây củ quả của Việt Nam.
Thì chúng ta biết rằng là cái ngành hàng và trái cây củ quả của Việt Nam nó có một cái nhược điểm rất lớn.
Đó là sau khi đóng gói 10 ngày thì nó chuyển sang trạng thái mềm.
Thế mà khi xuất khẩu mà chúng ta lại vận chuyển ở trên đường biển thì rõ ràng là cái sự hao hụt nó tương đối lớn.
Cái thứ hai nữa, đã gọi là rau củ quả thì dứt khoát đến tay người tiêu dùng.
Nó phải có hình thức đẹp về mẫu mã, về màu sắc.
Và sự tươi tắn của nó thì mới được sức hấp dẫn.
Thì rõ ràng cái yếu tố này thì chúng ta thấy là về khoa học kỹ thuật của chúng ta đầu tư cho cái ngành trái cây của chúng ta là còn ít.
Cái thứ hai nữa là sự biến đổi chưa nhiều.
Và cái thứ ba nữa thì chúng ta thấy rằng cái là cái tạo ra một cái giống lai, giống mới, giống khỏe, giống khác biệt mà đòi hỏi cái khoa học kỹ thuật phải bước chân vào đó sâu hơn.
Thì chúng ta thấy là cái điều này nó còn yếu.
Nói tóm lại là ngoài những yếu tố về thiên nhiên, về thị trường.
Thì chúng ta thấy yếu tố khoa học kỹ thuật đối với lại cái ngành rau củ quả của chúng ta còn tương đối hạn chế.
Có thể nói rằng là việc mà chúng ta chủ yếu là xuất khẩu theo hình thức thô và ít có những cái phần mà áp dụng khoa học công nghệ cũng như là chế biến sâu vào trong việc xuất khẩu này.
Vậy thì để làm thế nào chúng ta có thể khắc phục được những cái tồn tại, những hạn chế đó để có thể là trong thời gian tới cái thị trường xuất khẩu rau củ quả của chúng ta nó sẽ rộng lớn hơn?
Và hơn nữa là giá trị gia tăng trong cái ngành xuất khẩu rau củ quả của chúng ta thì sẽ có nhiều hơn.
Bây giờ thì chúng ta muốn nói đến cái sản xuất nông nghiệp thì để mà khắc phục được những cái hạn chế nêu trên thì trước hết là chúng ta phải tập trung vào ba yếu tố.
Cái yếu tố thứ nhất là chúng ta phải nâng cao cái chất lượng của quy hoạch vùng và liên kết vùng.
Ở đây là các cái vùng cây củ quả đó nó đều có liên thông được với nhau.
Vậy thì cái sự liên kết này nó tạo ra được một cái chuyển giao về khoa học kỹ thuật.
Hai nữa là tổ chức sản xuất.
Cái thứ ba nữa là nó tránh cái sự cạnh tranh.
Cùng một sản phẩm lẫn nhau để nó triệt tiêu cái động lực của nhau.
Thế cho nên là mỗi một sản phẩm thì nó đều có cái năng lực phát triển.
Vậy thì cái quy hoạch vùng, kiểm soát vùng, liên kết vùng với yêu cầu ấy là Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần phải cùng với lại các cái địa phương phải đưa ra được cái bài toán này.
Và trên cơ sở đó người dân người ta yên tâm đầu tư, lựa chọn đối tượng sản xuất.
Và từ đó thì các cái doanh nghiệp, các tập đoàn kinh tế mới có thể với tay với các cái tổ chức của nông dân.
Để mà sản xuất theo chuỗi của giá trị toàn cầu.
Cái điều thứ hai mà chúng ta cần phải tập trung đó là phải gắn kết cái vùng nguyên liệu với lại các cái nhà máy chế biến sâu.
Để làm gì ạ? Để một là giữa việc thu hoạch và được đưa vào chế biến nó rút ngắn về mặt thời gian.
Thì nó sẽ tăng cái độ tươi của hoa quả.
Cái ý thứ hai nữa là giảm đi cái sự hao hụt trong quá trình vận chuyển.
Cái thứ ba nữa là nơi đó nó sẽ tạo ra nông dân liên kết với lại doanh nghiệp, doanh nghiệp với nhà máy.
Thì nó sẽ tạo ra được một cái mối liên kết, và ở đấy chúng ta thấy rằng là người nông dân sẽ là trở thành vệ tinh của các cái doanh nghiệp.
Doanh nghiệp để vệ tinh cho các cái nhà máy thì chúng ta thấy là cái chuỗi giá trị đó nó liên thông hơn và nó sẽ đảm bảo cho chất lượng là cao hơn.
Cái điều thứ ba nữa mà chúng ta cần phải tập trung đó là khoa học kỹ thuật phải thật sự bước vào nông nghiệp và vào vườn trái cây.
Đó là gì? Giống khỏe, giống mới, giống lai.
Thứ hai nữa là đất sạch, nguồn phân bón hữu cơ.
Và cái nữa đó là việc.
Bảo quản và chế biến.
Ở đây tôi muốn đưa ra một cái điều như thế này ạ.
Tôi đã từng đi với lại một cái doanh nghiệp buôn bán về hoa trái.
Thì chúng tôi điều tra thì có 65% số người mua là người ta đem biếu và thờ cúng.
Còn lại 35% là tiêu dùng.
Thế thì như vậy là nó đòi hỏi cái hình thức của trái cây, màu sắc của trái cây, độ tươi của trái cây.
Nó đóng góp phần khá quan trọng đối với người tiêu dùng.
Cho nên việc khoa học kỹ thuật của chúng ta phải cố gắng tạo ra được những cái giống.
Hoặc là.
Những cái bảo quản để làm sao đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng nó vẫn phải có hình thức đẹp.
Cái điều thứ tư nữa chúng ta cần đáng chú ý.
Đó là chúng ta phải giải quyết được cái giao thông đường bộ.
Giao thông đường thủy, kho tàng, bến bãi.
Và chúng ta nói là cái bài toán về trái cây của Việt Nam nằm sâu ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thì nó phải giải quyết được vấn đề logistics ở trong vận chuyển.
Và đây chính là tác dụng là gì?
Giảm giá thành, đảm bảo rau quả tươi sống.
Và cái thứ tư nữa là đỡ hao hụt.
Chính đây là tạo nên cái sức cạnh tranh của chúng ta cao hơn.
Với những cái kết quả trong năm 2017 mà chúng ta đã đạt được trong ngành xuất khẩu rau củ quả.
Và chúng ta cũng nhìn thấy được những cái tồn tại hạn chế.
Và ông cũng đã đưa ra một vài những cái giải pháp.
Thì ông có những kỳ vọng như thế nào về việc là xuất khẩu rau củ quả trong năm 2018 của Việt Nam?
Tôi và tất cả các cái doanh nghiệp, kể cả các cô bác nông dân.
Sau khi mà chúng ta đã gia nhập vào cái hiệp định đối tác.
Toàn diện tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Thì đây là một cái tin rất là mừng.
Trong 11 thành viên đó thì chúng ta thấy có rất nhiều những cái thành viên mà ở khác xứ của chúng ta.
Tôi nói ví dụ như là Mexico.
Thế thì cái rau trái cây của chúng ta nó là một xứ nhiệt đới.
Và các nước ví dụ như là Nhật Bản, thế rồi là một số nước là ở cái khu vực ôn đới.
Thì người ta lại rất thích cái rau củ quả của chúng ta ở vùng là nhiệt đới.
Cho nên là cái cơ hội của chúng ta tiếp xúc với thị trường, mở rộng thị trường.
Thì nó sẽ thông thoáng hơn, rộng hơn.
Và chúng ta tiến vào sâu hơn.
Cái điều thứ hai nữa là thuế suất đã chuyển về bằng không.
Thì đây là một cái cơ hội rất lớn.
Cái thứ ba nữa là cái chính sách xoay trục của chúng ta đã rõ về hướng đi.
Và người nông dân Việt Nam thì rất là sáng tạo.
Đặc biệt là cái khu vực trồng trái cây.
Tôi nói là có nhiều người là người ta cho trái cây trái vụ.
Thì nhiều nông dân của nơi khác không làm được.
Và với cái chính sách mở cửa thông thoáng của chúng ta.
Và nhà nước kiến tạo, nông dân cần cù.
Tôi tin chắc rằng là cái thị trường tới của chúng ta sẽ là mở rộng.
Và ngành trái cây của chúng ta sẽ có bước tiến và lập được một cái số cao hơn.
Tôi nghĩ nó không phải là 40 tỷ mà mục tiêu chúng ta đề ra nữa đâu.
Nó phải là 40, 42 và có thể là còn cao hơn nữa.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Tới đây chương trình Câu chuyện hội nhập của chúng tôi ngày hôm nay xin phép được tạm dừng.
Xin thân ái kính chào tạm biệt.